Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ nên vành hoa đỏ, nên thiên sử vàng.
Là kết tinh của trí tuệ và bản lĩnh Việt Nam dưới sự lãnh đạo sáng suốt, tài tình của Đảng.
Tinh thần yêu nước nồng nàn của quần chúng nhân dân, vai trò nòng cốt của quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đã 70 năm trôi qua, tinh thần Điện Biên Phủ vẫn luôn hiện hữu, khẳng định là thắng lợi của thế trận chiến tranh nhân dân.
Trong đó đóng vai trò đặc biệt quan trọng là sự gắn kết chặt chẽ giữa thế trận lòng dân.
Với thế trận quốc phòng an ninh trên nền quốc phòng toàn dân và nền an ninh nhân dân.
Thắng lợi của một chiến dịch quân sự trước hết là thắng lợi của nghệ thuật lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức lực lượng, phương châm tác chiến.
Bên cạnh đó, điều không kém phần quan trọng là việc giữ được bí mật và chủ động chuẩn bị mọi tiềm lực vật chất, tinh thần cho trận đánh.
Hai yếu tố này liên quan mật thiết đến nhau, giữ bí mật sẽ giành được thế chủ động chiến lược, đặt ta vào thế hiểu địch, địch không hiểu ta.
Giữ bí mật cũng là để ta chủ động chuẩn bị huy động mọi điều kiện vật chất và tinh thần.
Ngược lại, chủ động chuẩn bị mọi tiềm lực cũng phải được tiến hành một cách bí mật và là điều kiện đảm bảo chiến dịch đi đến thắng lợi.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, hai yếu tố này được thực hiện chủ động, tích cực, đem lại hiệu quả.
Chính việc xây dựng nền an ninh nhân dân có ý nghĩa quyết định trong việc bảo đảm bí mật chiến dịch và chủ động chuẩn bị mọi điều kiện phục vụ chiến dịch.
Chiến dịch Điện Biên Phủ diễn ra trên một không gian rộng lớn, thời gian dài, cả địch và ta đều nỗ lực cao nhất trong cuộc đấu trí đấu lực gay go quyết liệt nhất để giành thắng lợi.
Vì vậy, hai bên đều tìm cách thâm nhập nhằm phát hiện những ý đồ chiến lược, chiến dịch, lực lượng, phương tiện chiến tranh, mục tiêu đánh phá và mục đích đạt được của các hành động quân sự.
Nhận định rõ tính chất đặc biệt quan trọng của vấn đề.
Này, Đảng ta đã lãnh đạo, chỉ đạo chặt chẽ, bảo đảm giữ bí mật tuyệt đối về chủ trương, nhiệm vụ của chiến dịch và mọi hành động của cán bộ, chiến sĩ, của các lực lượng được huy động tham gia từ khi chuẩn bị chiến dịch, hành quân tập kết cho đến lúc nổ súng tiến công, phát triển chiến dịch và kết thúc thắng lợi.
Đối với công tác công an, thông chi số 64 CTTVK ngày 20 tháng 2 năm 1954 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng xác định.
Nếu ta không tăng cường đúng mức công tác công an thì sẽ không đối phó kịp với địch, không trấn an được bọn phản động, không phục vụ kịp thời cho phong trào đấu tranh của nông dân và không làm tròn được nhiệm vụ bảo vệ hậu phương, phục vụ tiền tuyến.
Quán triệt sự lãnh đạo của Đảng trên cơ sở xây dựng và phát huy sức mạnh của quần chúng trong nền an ninh nhân dân, lực lượng công an đã làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ, chủ động phòng chống các hoạt động xâm nhập, phá hoại của địch và xác định rõ đây là yếu tố bảo đảm bí mật, an toàn cho chiến dịch. Lực lượng công an.

Cơ quan cấp tỉnh và một số cấp huyện đã tiến hành công tác bảo vệ cơ quan với nội dung chính là thuần khiết nội bộ, chống địch thâm nhập, bảo vệ nghiêm ngặt tài liệu và những vấn đề cơ mật của Đảng, Chính phủ, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo.
Nhằm mục đích nâng cao cảnh giác, giữ bí mật, lực lượng công an đã tổ chức in hàng chục loại giấy tờ khác nhau như chứng minh thư, giấy chứng nhận, công vụ lệnh, nội quy bảo vệ bến bãi, các quy định về bảo mật phòng gian.
Các giấy tờ trên được cấp cho cán bộ, dân công tham gia chiến dịch và treo dán tại các trạm kiểm soát, nơi dừng nghỉ chân và các kho bãi trung chuyển hàng hóa.
Đó cũng là cơ sở cho việc thống nhất, kiểm tra, kiểm soát, đề phòng và ngăn chặn phần tử xấu trà trộn trong các đoàn dân công để phá hoại và trộm cắp, đồng thời nhắc nhở mọi người có ý thức bảo mật phòng gian.
Phong trào phòng gian bảo mật 30 được phát động rộng rãi trong quần chúng.
Dưới sự hướng dẫn của lực lượng công an, quân chúng nhân dân nâng cao cảnh giác cách mạng, thực hiện giữ bí mật, tham gia nắm tình hình, phát hiện những người lạ mặt, theo dõi, giám sát các đối tượng phản động, những phần tử nghi gián điệp, do thám, chỉ điểm hoặc người có quan hệ với vùng địch, thông báo với lực lượng công an để có biện pháp xử lý, điều chuyển số đối tượng nguy hiểm đến nơi khác, làm trong sạch địa bàn.
Công tác dân vận cũng được lực lượng công an phát huy hiệu quả trong đấu tranh chống gián điệp, biệt kích.
Góp phần giữ bí mật, bảo vệ an toàn cho chiến dịch.
Nhiều toán gián điệp, biệt kích ngay khi vừa xâm nhập bằng đường bộ hoặc đường hàng không đã bị quần chúng phát hiện, báo cho lực lượng công an, đồng thời cùng lực lượng công an, quân đội trực tiếp tham gia truy lùng, vây bắt, vô hiệu hóa.
Qua đó, lực lượng công an đã bóc gỡ toàn bộ mạng lưới gián điệp, chỉ điểm, do thám của địch, cài cắm dọc hành lang các tuyến đường giao thông từ hậu phương lên mặt trận Điện Biên Phủ.
Chặn đứng việc địch điều tra, thu thập tình báo, phá hoại cầu cống, bến bãi, kho tàng, phương tiện vận chuyển, đánh phá cơ quan đầu não của ta.
Điển hình là chuyên án TN25 đấu tranh với toán gián điệp biệt kích gồm 3 tên hoạt động ở khu vực Vĩnh Yên, Thái Nguyên, khống chế chúng để cung cấp tin giả cho địch, góp phần vô hiệu hóa tai mắt của địch, bảo đảm yếu tố bất ngờ, bí mật, an toàn các kế hoạch tác chiến của chiến dịch, đồng thời mở ra phương thức đánh địch mới, dùng người của địch đánh địch, dùng phương tiện của địch đánh lại địch. Với tinh thần dồn sức cho